Tiếp tục với tin tức về an ninh trật tự, đồn biên phòng cửa khẩu Hoàng Diệu, Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước.
Đang hoàn tất thủ tục bàn giao 5 đối tượng có hành vi xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Cho ngành y tế địa phương tiến hành cách ly theo đúng quy định.
Trước đó, khuya ngày 10 tháng 10, trong lúc tiến hành tuần tra kiểm soát tại khu vực vành đai biên giới.
Thuộc ấp Tân Lập, xã Phước Thiện, huyện Bù Đốp, đồn biên phòng cửa khẩu Hoàng Diệu phối hợp với công an huyện Bù Đốp.
Công an xã Hưng Phước phát hiện và bắt giữ 5 đối tượng vượt biên trái phép.
Bước đầu nhóm đối tượng trên khai nhận thông qua mạng xã hội, các đối tượng được giới thiệu việc làm tại Campuchia.
Với mức lương cao, sau đó họ được xe đón tập kết về tỉnh Bình Phước để tiến hành xuất cảnh.
Khi đang tìm cách vượt biên sang Campuchia thì bị phát hiện bắt giữ.
Bất ngờ kiểm tra tại phòng số 201 tại một khách sạn trên đường Bùi Thị Xuân, phường 2, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Công an thành phố Đà Lạt đã phát hiện 10 nam nữ đang tụ tập sử dụng ma túy tại đây.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ tăng vật gồm 1,5 viên thuốc lắc cùng một ít bột ma túy ketamin chưa được sử dụng.
Bước đầu 5 đối tượng khai nhận nghiện ma túy, còn 5 đối tượng lần đầu sử dụng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục điều tra.
Cũng như làm rõ hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19 của chủ khách sạn.
Thông tin về.
Bão Kompasu, thưa quý vị và các bạn, vào hồi 19 giờ tối nay 11 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 121,8 độ Kinh Đông trên vùng biển phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Khoảng đêm nay đi vào Biển Đông và mạnh thêm.
Dự báo trong 6 giờ tới, khu vực Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Từ Bình Định đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Cục bộ có nơi mưa rất to.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Sơn La, Lai Châu.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị, từ Bình Định đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Do ảnh hưởng của các hình thái thiên tai, thời tiết ở Hà Nội đã có mưa lớn kéo dài trong sáng thứ hai đầu tuần.
Khiến cho nhiều tuyến phố tắc nghẽn nghiêm trọng.
Đặc biệt là ngoài ùn tắc giao thông tại một số tuyến đường thì đã xuất hiện tình trạng ngập lụt.
Khiến cho việc di chuyển của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Khu vực đường gom, tuyến đường Đại lộ Thăng Long. Do mưa lớn kéo dài đã khiến tuyến đường này chìm trong biển nước. Nhiều phương tiện đã vì cố đi qua nên đã bị chết máy như thế này. Và cũng với thực trạng như vậy, trên tuyến đường này đã xuất hiện nhiều thợ sửa xe dịch vụ thời vụ. Tức là đi này này thì anh bảo nó ngập như này thì quá khó khăn luôn đấy chứ. Anh bảo tắc đoạn dài thế này thì có rất nhiều người chết máy hỏng xe ở đây. Phương tiện thì bây giờ nước nó vào bầu gió xuống buồng.

tức là đi này này thì anh bảo nó ngập như này thì quá khó khăn luôn đấy chứ

phương tiện đi bây giờ lước vào
vào bồn gió nó xuống bùng đốt thì nó nổ lược
nói chung thì anh mỗi lâu anh thì lấy hai mươi
đấy còn thay anh thì bảy tám chục

tại đường phạm hùng nguyễn xuyển xuất hiện tình trạng quá tải giao thông
kéo hướng di chuyển vào trung tâm
do áp lực giao thông quá lớn nên nhiều người và phương tiện tham gia giao thông
theo cách điền vào chỗ trở
điều này dẫn đến tình trạng lội xôn xung đột giao thông
tại một số tuyến đường trong giờ cao điểm
hàng hóa đợt chuyển rất là khó khăn

đồng thời bố trí hướng dẫn người dân tại những khu vực ngập nước đi lại an toàn

trong thời gian tới mây dông sẽ tiếp tục phát triển